Tiếp tục là những diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội.
Ngay lúc này thì việc cách ly F0, F1 tại nhà hay tập trung vẫn đang gây hoang mang cho người dân thủ đô.
Nhiều người vẫn còn thắc mắc rằng trong khi KF không nhẹ không có triệu chứng đã được ở nhà.
Nếu đủ điều kiện thì việc cách ly F1 hiện mỗi nơi áp dụng một kiểu.
Thậm chí F2 vẫn nhận quyết định cách ly tại nhà 14 ngày.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
F1 nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
F1 đủ điều kiện ở đây là họ có nhà vệ sinh riêng.
Nếu gia đình có một nhà vệ sinh, nhiều phòng thì F1 vẫn có thể ở nhà.
Và nhà vệ sinh chỉ để F1 sử dụng.
F1 ở riêng một phòng, các thành viên còn lại ở phòng khác và dùng nhờ vệ sinh nhà hàng xóm.
Như vậy, F1 vẫn được cách ly tại nhà mà không phải đi cách ly tập trung.
Nhóm F2 thì hiện nay quận không để ý nữa rồi.
Các văn bản cũng không đề cập đến.
Thậm chí F1 giờ cũng không để ý nữa rồi mà cần quan tâm F.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho hay.
Dù cùng Hà Nội nhưng trái với Nam Từ Liêm.
Quận Hoàng Mai lại đang thực hiện biện pháp cách ly khác hẳn.
Chị TH Hoàng Mai trở thành F1 bất đắc dĩ.
Khi F là đồng nghiệp đi chung xe tuyến công ty.
Sau khi biết đồng nghiệp dương tính, chị Hát khai báo với y tế phường.
Lịch sử tiếp xúc, điều kiện sống của gia đình.
Sau đó chị nhận được quyết định đi cách ly tập trung.
Điều người phụ nữ này băn khoăn là.
Cùng là F1, cùng đi chung xe giống như chị.
Nhưng mỗi địa bàn lại áp dụng một cách khác nhau.
Theo đó thì tại các quận như Đống Đa, Nam Từ Liêm, Ba Đình, Sóc Sơn.
Các quyết định cho F1 thực hiện cách ly tính từ thời điểm tiếp xúc với f.
Đi chung xe công ty.
Trong khi đó, quyết định cách ly của chị Hát lại chỉ ghi ngày.
Bắt đầu thực hiện chung với ngày ra quyết định cách ly.
Sau 3 ngày đi chung xe mà không có ngày kết thúc cách ly.
Ông Hoàng Việt, Phó Chủ tịch Ubnd phường Lĩnh Nam cho biết.
Thời gian tính thực hiện cách ly.
Do y tế tham mưu căn cứ vào lời khai lịch sử tiếp xúc với các f của F1.
Từ đó đưa ra thời gian thực hiện cách ly.
Vị phó chủ tịch phường cũng mong nhận được sự thông cảm.
Bởi địa bàn phường hiện có 129 f.
Kéo theo đó là F1, F2 rất nhiều.
Do đó dẫn đến tình trạng có thể trong công tác tổ chức thực hiện sẽ chậm.
Không thể nhanh.
Chung quan điểm này thì trưởng phòng y tế quận Hoàng Mai Nguyễn Xuân Trung cho biết.
Số ca F tại quận tăng vù vù.
Về cơ bản thì những gia đình đủ điều kiện.
Thì sẽ cho cách ly tại nhà.
Nhưng chính quyền phải giữ.
Vì người dân nhiều khi thực hiện không triệt để.
Với các F2, ông Trung cho biết.
Nếu nhà có F1 thì những người tiếp xúc với F1 là F2.
Thì sẽ làm công tác tuyên truyền ra quyết định cách ly F1 tại nhà.
Thì vận động F2 cùng tuân thủ.
Vì chuyển từ F1 lên F, F2 lên F1 rất đơn giản.
Còn ra quyết định với F2 thực hiện cách ly tại nhà trong tình huống.
Khi F1 có xét nghiệm âm tính.
Thì F2 theo dõi.
theo quyết định ba mươi sáu ba mươi tám của bộ y tế
638 của Bộ Y tế.
Nếu trong trường hợp tổ chức F2 cách ly tại nhà.
Thì thực hiện trong khi chờ kết quả của F1 thôi.
Khi F1 âm tính.
Thì quyết định F2 cách ly tại nhà.
Cũng hết hiệu lực.
Và y tế phường sẽ thông báo với F2.
Nhưng quả thực bây giờ.
Lực lượng quá mỏng.
Những lúc này các bạn quá tải.
Nên không thông báo kịp.
Ông Trung phân trần.
Sáng ngày 10 tháng 12.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nguyễn Như Ý cho biết.
Một học sinh lớp 9 của trường trung học.
Cơ sở Minh Cường.
Vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Công bố dương tính COVID-19.
Đó là em DAT.
Sinh năm hai nghìn.
Ngụ xã Thắng Lợi, huyện Thường Tín.
Ông Ý cho biết.
Từ ngày bảy tháng.
Sau khi học sinh trên có triệu chứng nghi nhiễm covid mười chín.
Huyện đã yêu cầu trường trung học cơ sở Minh Cường.
Tạm dừng cho học sinh tới trường.
Sau khi xác nhận.
Học sinh có kết quả dương tính covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phun khử khuẩn.
Tạm dừng việc học toàn bộ lớp 9.
Với hơn 100 học sinh.
Trường trung học cơ sở Minh Cường.
Đến nay, toàn bộ mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính.
Ông Ý nói.
Trước câu hỏi khi tất cả các mẫu đã âm tính.
Liệu ngành giáo dục có tiếp tục cho học sinh?
Của trường trung học cơ sở Minh Cường đi học tại trường.
Ông Ý bỏ ngỏ khả năng trên.
Hiện nay, chúng tôi vẫn tiếp tục cho học sinh trường này.
Học online để tiếp tục theo dõi diễn biến dịch bệnh.
Ông Ý cho biết thêm.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11.
Sau thời gian dài phải học online.
Để phòng dịch covid mười chín.
Toàn bộ học sinh khối lớp 9.
Của mười bảy huyện, thị xã ngoại thành Hà Nội.
Đã được quay trở lại trường để tiếp tục học trực tiếp.
Bệnh viện Thanh Nhàn là tuyến cuối.
Trong điều trị bệnh nhân covid mười chín tại Hà Nội.
Những ngày này bệnh viện đang quá tải.
Do số lượng bệnh nhân nhập viện quá đông.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường.
Trưởng đơn nguyên chống dịch bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Hiện tại khu vực điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Của bệnh viện Thanh Nhàn đang bị quá tải.
Theo sự phân công của Sở Y tế.
Tầng 2 trong phân tầng điều trị ba tầng của Bộ Y tế.
Bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
nhưng đang tiếp nhận 120 bệnh nhân.
Như vậy, bệnh viện đang hoạt động với 150% công suất.
So với chỉ tiêu của Sở Y tế Hà Nội giao.
Hiện tại bệnh viện Thanh Nhàn có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng.
Khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân tự thở oxy.
Cho đến can thiệp bằng thở máy.
Những bệnh nhân chuyển nặng phần lớn là người cao tuổi.
Nhiều bệnh nền và những người chưa được tiêm.
Hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine covid mười chín.
Ngoài việc tiếp nhận những bệnh nhân nặng.
Từ các cơ sở thu dung tuyến dưới chuyển lên.
Hoặc người bệnh phát hiện qua khám sàng lọc.
Thì thời gian gần đây, Bệnh viện Thanh Nhàn.
Còn tiếp nhận một lượng lớn người dân.
Tự test nhanh covid mười chín tại nhà.
Phát hiện dương tính nhưng không khai báo cho y tế địa phương.
Mà di chuyển thẳng đến bệnh viện.
Bác sĩ Hường cho biết thêm.
Việc bệnh nhân tự di chuyển đến bệnh viện.
Sau khi test nhanh phát hiện dương tính tại nhà.
Không chỉ gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong quá trình bệnh nhân di chuyển.
Mà còn gây tình trạng quá tải cho bệnh viện.
Có những ngày bệnh viện Thanh Nhàn.
Tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân.
Tự làm test nhanh phát hiện dương tính.
Đến bệnh viện Thanh Nhàn khám.
Buộc bệnh viện phải tiếp nhận.
Khu vực khám sàng lọc của bệnh viện.
Mặc dù có sự phân luồng.
Nhưng bệnh nhân đến khám đông.
Ảnh hưởng đến công tác phân luồng bệnh nhân.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR lâu.
Trong khi đó chỗ ngồi chờ có hạn.
Do vậy gây nguy cơ lây nhiễm chéo.
Trong khu vực cách ly.
Những bệnh nhân test nhanh dương tính, 99%
Là kết quả PCR dương tính.
Có một số bệnh nhân khi đến thăm khám.
Tại bệnh viện.
Qua test nhanh phát hiện dương tính.
Triệu chứng nhẹ sẽ chuyển về các cơ sở thu dung tuyến dưới.
Tuy nhiên, nhiều bệnh nhân chỉ muốn được điều trị.
Tại cơ sở y tế.
Do vậy gây quá tải cho bệnh viện.
Nếu để số giường cho bệnh nhân tầng 1 triệu chứng nhẹ.
Sẽ phải giảm số giường cho bệnh nhân tầng ba.
Bệnh nhân nặng nguy kịch.
Do vậy sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng tầng ba.
Do vậy khi test nhanh dương tính.
Người dân cần bình tĩnh.
Tự cách ly trong phòng.
Sau đó gọi điện thoại thông báo với y tế phường.
Để y tế phường báo với CDC Hà Nội lấy mẫu.
Trong thời gian chờ đợi lấy mẫu xét nghiệm.
Người dân cần theo dõi sức khỏe của mình.
Đo nhiệt độ, theo dõi các dấu hiệu.
Thông báo ngay với y tế của phường.
Khi có các triệu chứng chuyển nặng.
Để được can thiệp y tế kịp thời.
Nếu không triệu chứng bất thường.
Mọi người cần bình tĩnh chờ đợi kết quả PCR.
Đồng thời y tế phường sẽ phân tầng.
Chuyển đến nơi thu dung điều trị thích hợp.
Để tránh sự quá tải với các cơ sở y tế.
Theo bác sĩ Hường.
Với những bệnh nhân điều trị ở tầng 2.
Công việc của bác sĩ và điều dưỡng đơn giản hơn rất nhiều.
Nhưng với bệnh nhân ở tầng ba.
Thì cần có nhân sự rất lớn.
Bởi chăm sóc một bệnh nhân thở máy.
Phải đòi hỏi có cả kíp.
Phải được đào tạo hồi sức.
Để đảm bảo đủ nhân lực điều trị.
Bệnh nhân covid trước tình trạng dịch bệnh.
Vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Các bác sĩ phải tăng cường thời gian làm việc.
Cũng như công năng làm việc.
Tất cả các bác sĩ ở các chuyên ngành.
Phải đào tạo lại.
Cập nhật thêm các kiến thức về dịch bệnh COVID-19.
Các bác sĩ sẽ thực hiện nhiệm vụ kép.
Luân phiên điều trị bệnh nhân thông thường.
Và bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian này lên khu vực dịch.
Hết thời gian cách ly sẽ trở về khám chữa bệnh thông thường.
Theo bác sĩ Hường.
Các nhân viên y tế phường không tiếp xúc nhiều với bệnh nhân.
Nên rất khó phân định chuyển tầng cho người bệnh.
Do vậy, mong muốn thời gian tới.
Ngành y tế sẽ tập huấn thêm cho các nạn nhân y tế phường.
Để họ có thêm kiến thức chuyên môn.
Khi phát hiện bệnh nhân.
Họ sẽ có hướng xử lý đúng.
Tránh trường hợp phân tầng bệnh nhân không đúng.
Gây quá tải cho tuyến trên.
Đồng thời cũng tạo nên sự tin tưởng của người dân.
Họ sẽ yên tâm theo dõi tại nhà.
Tránh tình trạng tự ý di chuyển.
Gây ra nhiều khó khăn.
Và nguy cơ lây lan cao hơn.
Sáng ngày 9 tháng 12.
Tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân.
Thành phố khóa 16.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thực hiện phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn.
Với nhóm vấn đề thứ nhất.
Công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Việc triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố.
Trả lời chất vấn bà Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong giai đoạn vừa qua.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc tăng cao.
Ngày 6 tháng 12 có đến 774 ca.
Cao nhất từ trước tới nay.
Dự báo số ca mắc có thể lên đến một.
Ca mỗi ngày.
Mầm bệnh đang tồn tại trong cộng đồng.
Dịch bệnh đã lan trong cộng đồng.
Nguy cơ rất cao tại tất cả các quận, huyện.
Có thể xuất hiện ca biến thể Omicron.
Có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Các biến chủng trước đó.
Tuy nhiên, theo bà Hà.
Tỷ lệ bao phủ vaccine ở Hà Nội cao.
Tỷ lệ tiêm chủng vaccine hai mũi hiện nay.
Tại Hà Nội trên 95.
Nên dù số ca mắc cao.
Nhưng nhiều ca nhẹ, nhiều ca F điều trị.
Tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Với quyết tâm tập trung.
Của cả hệ thống chính trị.
Hà Nội đã chủ động cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã triển khai.
Cách ly F1, điều trị F nhẹ.
Tại nhà ở tất cả 30 quận huyện thị xã.
Hiện có hơn 21.
F1 và 150 F nhẹ.
Đã điều trị tại nhà.
Thành phố Hà Nội phân các tầng điều trị F.
Với tầng một là tuyến y tế cơ sở.
Và tại nhà.
Tầng 2 là gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện.
Do thành phố phụ trách.
Tầng ba là các bệnh viện tuyến thành phố.
Hạng 1 và tuyến trung ương.
Khi thành phố ghi nhận 10.000 ca nhiễm.
Tầng 1 tăng lên 9.200 giường.
Tầng 2 có 600 giường.
Tầng 3 là 200 giường.
Với kịch bản 40.000 ca nhiễm.
Các tầng điều trị lần lượt tăng số giường lên.
Là 36.800 giường.
Và 800 giường.
Trường hợp ca nhiễm lên trên 100.000 ca.
Thành phố Hà Nội chuẩn bị tổng cộng 92.000 giường.
Ở tầng một.
Trong đó 22.100 giường.
Tại các cơ sở thu dung điều trị.
Và 69.900 giường.
Tại các trạm y tế lưu động thuộc quận huyện thị xã.
Giường ở tầng hai.
Và 2.000 giường ở tầng ba.
Để đảm bảo việc vận chuyển F.
một trăm bốn mươi xe cấp cứu đã được đăng ký
Trên hệ thống phần mềm điều hành của ngành y tế.
Lái xe của 13 đơn vị vận tải.
Đã được tập huấn.